Trong không khí se lạnh cuối năm tại Đắk Lắk, đồng bào Công giáo và Tin lành đang gấp rút hoàn thành những khâu trang trí cuối cùng để chuẩn bị đón một mùa Giáng sinh ấm áp, an lành.
Những ngày này, ông Nguyễn Đức Vượng tại giáo xứ Kim Phát đang cùng bà con láng giềng tất bật chuẩn bị trang trí hang đá, nhà cửa để chuẩn bị đón đêm Giáng sinh đang đến gần.
Cùng nhau hướng đến một mùa Giáng sinh ấm áp, an lành và một năm mới bình yên, thịnh vượng.
Hàng năm thì cũng như chuẩn bị trước khoảng cỡ 10 ngày hoặc một tuần trước ngày 25 là Noel đó, thì giáo dân trong giáo xứ cũng như giáo họ đều tổ chức bắt điện làm hang đá để mừng Chúa đón Chúa Giáng sinh.
Ngoài việc trang trí nhà cửa, giáo dân tại giáo xứ Kim Phát cũng tranh thủ tập trung lại đến trang trí nhà thờ lớn, vệ sinh đường ngõ để cùng nhau tận hưởng không khí Giáng sinh ấm áp đang đến gần.
Tất cả đều tập trung về chung quanh khuôn viên nhà thờ để làm sao cho cái đại lễ Giáng sinh nó được trang nghiêm, rồi nó có cái bầu khí sinh động cho cái ngày lễ mừng Chúa Giáng sinh.
Cùng với bà con giáo dân thì giáo xứ cũng hỗ trợ thêm, rồi bà con làm thêm những cái trang trí ở những cái tuyến đường.
Chúng tôi chuẩn bị cao nhất cho việc trang trí như hang đá cũng như.
Đèn, nến, hoa để mừng ngày đại lễ đó sao cho cả những hình thức lẫn nội dung.
Cũng như cái điều mà chúng tôi quan tâm nhất đó là chuẩn bị tinh thần.
Cho anh chị em giáo dân có được đón nhận, đón mừng một cái ngày đại lễ Giáng sinh mà có ý nghĩa nhất.
Đêm Giáng sinh đã đến rất gần, trên khắp các nhà thờ, giáo xứ, xóm đạo.
Không khí Giáng sinh đã ngập tràn.
Đồng bào Công giáo và Tin lành tỉnh Đắk Lắk cùng nhân dân cả nước.
Đang chuẩn bị chào đón một mùa Giáng sinh an lành và bước sang năm mới.
Trong không khí vui tươi, thịnh vượng.